Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Chính phủ Pakistan đã yêu cầu toàn bộ các trung tâm thương mại và khu chợ, kể cả nhà hàng.
Phải đóng cửa vào lúc 20 giờ 30 phút hàng ngày.
Đây chỉ là một trong số nhiều biện pháp của kế hoạch tiết kiệm năng lượng mới được Pakistan áp dụng.
Trong bối cảnh quốc gia Nam Á này đang phải trải qua một cuộc khủng hoảng kinh tế.
Các biện pháp mới đã được nội các thông qua nhằm giúp Pakistan tiết kiệm khoảng 62 tỷ rupee Pakistan.
Tương đương 273 triệu đô la Mỹ.
Theo Bộ trưởng Quốc phòng Pakistan, Thủ tướng Shehbaz Sharif đã yêu cầu tất cả các bộ ban ngành chính phủ.
Phải giảm 30% lượng điện năng tiêu thụ.
Đáng chú ý, kế hoạch tiết kiệm năng lượng của Pakistan cũng bao gồm việc cấm sản xuất bóng đèn.
Và quạt không tiết kiệm năng lượng lần lượt từ tháng 2 và tháng 7 tới đây.
Quyết định trên được đưa ra trong bối cảnh Pakistan đang tìm cách trấn an người dân trong nước.
Và các thị trường quốc tế về khả năng vỡ nợ trong bối cảnh gói cứu trợ trị giá 1,1 tỷ đô la Mỹ.
Của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đang bị mắc kẹt do những khác biệt trong lần đánh giá chương trình thứ 9.
Vốn dự kiến phải hoàn tất từ tháng 11 năm 2022.